Những năm qua trên địa bàn thành phố Kon Tum, tình trạng khai thác đất sét trái phép và hoạt động của các lò gạch thủ công không phép diễn ra phức tạp.
Trước thực trạng này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã có công văn chỉ đạo chính quyền các cấp và các ngành chức năng kiểm tra và chấn chỉnh tình trạng xây dựng công trình không phép, khai thác tài nguyên trái phép trên địa bàn thành phố.
Theo đó, tỉnh yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum, Giám đốc Sở Xây dựng trực tiếp kiểm tra báo cáo đầy đủ nội dung đối với các hành vi xây dựng trái phép, khai thác đất sét trái phép trên địa bàn quản lý, đồng thời làm rõ trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan trong việc gia tăng số lượng lò gạch thủ công. Giao Sở Tài nguyên và Môi trường thành lập đoàn liên ngành để kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật đối với các hành vi xây dựng công trình không phép.
Đối với ông Nguyễn Bắc Thái và việc khai thác tài nguyên trái phép trên địa bàn thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum. Các thành viên đoàn kiểm tra gồm đại diện Sở Xây dựng, Sở Công Thương, Cục Thuế, Phòng Cảnh sát Môi trường và Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum kiểm tra việc xử lý các vi phạm trên của Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum theo đúng quy định, trường hợp vượt thẩm quyền báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét chỉ đạo.